Vừa qua, trước tình trạng số ca nhiễm mới tại Đà Nẵng leo thang, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu các địa phương.
Hình thành các cơ sở điều trị f tự nguyện có trả phí, giảm tải cho các cơ sở y tế của địa phương.
Những ngày qua tại thành phố Đà Nẵng, ca mắc Covid-19 liên tục tăng cao, có ngày ghi nhận gần 500 ca mắc.
Trong khi số lượng đối tượng là F đang có chiều hướng nhiều hơn F1, trong đó 98% ca mắc đều không có triệu chứng.
Theo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, hiện chỉ có gần 30% số hộ gia đình có người mắc Covid-19 đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà.
Trong khi số lượng F đang điều trị tại các cơ sở cách ly y tế là gần 2.000 ca, thì chỉ có hơn 400 ca mắc đang điều trị tại nhà.
Như vậy là tương đối thấp so với năng lực y tế của thành phố.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Đà Nẵng vào chiều.
10 tháng 1, ông Nguyễn Văn Quảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cho rằng việc để các ca mắc ngoài cộng đồng tăng lên trong những ngày gần đây là do nhiều nguyên nhân chủ quan cũng như khách quan.
Ông Nguyễn Văn Quảng yêu cầu Sở Y tế lãnh đạo các sở ban ngành khắc phục ngay việc nêu ra biện pháp nhưng không thực hiện.
Ví dụ như việc thành lập trạm y tế lưu động điều trị F tại các khu công nghiệp, dù đã đưa ra biện pháp từ lâu nhưng đến nay vẫn chưa thành lập, làm giảm hiệu quả điều trị F thành phố.
Yêu cầu các địa phương phải xác định rõ cấp độ dịch để áp dụng các biện pháp kịp thời, linh hoạt, khắc phục tư tưởng e ngại khi nâng cấp độ dịch.
Ngành y tế phải khẩn trương hoàn thiện kịch bản khi F tăng cao khoảng 2 ca, trong đó huy động lực lượng y tế trong cộng đồng giảm tải cho y tế phường xã, quận huyện.
Chuẩn bị cơ sở hạ tầng, kích hoạt bệnh viện dã chiến số 2, huy động sự vào cuộc của trung tâm y tế, cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cho rằng các địa phương cần xác định cách ly điều trị F0 tại nhà là một trong những biện pháp bắt buộc và cơ bản ở thời điểm hiện nay.
Ngoài ra cần nhanh chóng thành lập các cơ sở y tế điều trị F tự nguyện trả phí, giống như làm với cách ly F1 trước đây.
Ông Nguyễn Văn Quảng cho biết, đồng ý với chủ trương hình thành các cơ sở điều trị tự nguyện trả tiền, bây giờ điều trị cũng phải trả tiền và rất nhiều người dân có điều kiện.
Họ không muốn ở nhà điều trị vì sợ ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của gia đình.
Và họ đến cơ sở y tế chấp nhận bỏ tiền điều trị 5 đến 7 ngày rồi về.
Việc này rất phù hợp nên đề nghị ban chỉ đạo hôm nay thống nhất chủ trương này để triển khai.
Việc Đà Nẵng đề nghị hình thành cơ sở điều trị F có trả phí đến lúc này có phù hợp?
Nếu bạn có quan điểm khác, có thể bấm vào phần bình luận để cùng góp một tiếng nói cho Đà Nẵng thân yêu các bạn nha.